Chắc hẳn chúng ta đã nghe nói nhiều đến cụm từ công nghệ thực tế ảo.
Đây là một loại hình công nghệ giúp cho con người tương tác với thế giới ảo một cách chân thực nhất.
Người sử dụng sẽ được sống trong một không gian giống hệt như ở ngoài đời thực.
Hiện công nghệ thực tế ảo đang là một trong những xu hướng được nhiều hãng công nghệ theo đuổi.
Và dự báo sẽ phát triển mạnh mẽ trong tương lai gần.
Tại Việt Nam, công nghệ thực tế ảo đang ứng dụng và tiếp nhận như thế nào?
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự sau của Truyền hình Nhân dân.
Thực tế ảo hay còn gọi là thực tại ảo là thuật ngữ để miêu tả một môi trường được giả lập bởi con người.
Các môi trường giả lập này là hình ảnh do con người chủ động thiết kế qua các ứng dụng phần mềm chuyên dụng.
Được hiển thị trên màn hình máy tính hoặc thông qua kính thực tại ảo.
Nhằm đem lại những trải nghiệm thực tế nhất cho người xem như họ đang ở trong chính không gian đó.
Hiện nay, để gia tăng tính trải nghiệm môi trường.
Các môi trường giả lập cũng đã có thêm các giác quan khác như xúc giác hay khứu giác.
Công nghệ này giúp người dùng có được những trải nghiệm mà không phải lúc nào cũng có thể cảm nhận được ở bên ngoài đời thực.
Bên cạnh những trải nghiệm thú vị thì công nghệ thực tế ảo cũng được ứng dụng vào rất nhiều các lĩnh vực khác nhau của cuộc sống.
Như ứng dụng vào khoa học kỹ thuật, kiến trúc, quân sự, giải trí hay du lịch.
Và để đáp ứng các nhu cầu về nghiên cứu, giáo dục hay thương mại, dịch vụ.
Với tiềm năng ứng dụng vô cùng lớn, có thể nói mọi lĩnh vực trong cuộc sống.
Đều có thể ứng dụng công nghệ thực tế ảo để nghiên cứu và phát triển hoàn thiện hơn nhờ vào sự phát triển của công nghệ thông tin.
Công nghệ thực tế ảo là một trong những cái công nghệ mà thuộc cái top những cái công nghệ tiên phong của cái cuộc cách mạng công nghiệp.
Ở thế giới thì công nghệ thực tế ảo thì đang áp dụng rất mạnh ở các cái lĩnh vực như là giải trí, truyền thông, game, rồi là kiến trúc, giáo dục. Ở Việt Nam thì nó cũng đang ở cái giai đoạn tiên phong, cùng giai đoạn đầu tiên thôi. Thế thì trong tương lai tôi đánh giá là nó sẽ còn phát triển rất là mạnh. Khác với những trò chơi thường ngày, hôm nay hai bé Khánh.
Thay đổi nhận thức tư duy về công nghệ này đối với bộ phận người dân vẫn đang là bài toán khó. Đối với GDC nói riêng thì chúng tôi gặp một khó khăn lớn nhất, đó là công việc đào tạo khách hàng.
Khách hàng ở đây có thể đến từ người dùng cuối và có thể đến từ chính doanh nghiệp mà đưa ra quyết định lựa chọn sử dụng công nghệ thực tế ảo vào trong công việc truyền thông hoặc là bán hàng của mình.
Thì bởi vì bản thân các cái đơn vị chủ doanh nghiệp hoặc là khách hàng họ chưa có được cái tiếp cận đối với công nghệ này và chưa có được một cái hình mẫu nào đó, cái lợi ích khi mà sử dụng ứng dụng cái công nghệ này vào trong cái lĩnh vực buôn bán kinh doanh của mình.
Bên cạnh đó, vấn đề nguồn nhân lực còn hạn chế, cũng như chưa có một chương trình đào tạo chuyên sâu về công nghệ thực tế ảo tại Việt Nam.
Cũng là những khó khăn, rào cản trong việc phát triển công nghệ này tại Việt Nam. Cái nhân sự mà có.
Trong đó có Việt Nam đang cố gắng nỗ lực từng bước làm chủ công nghệ thực tế ảo.
Để không bị chậm lại trong cuộc đua công nghệ đầy tiềm năng nhưng cũng rất khắc nghiệt này.